Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 6, Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Bình Thuận tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ nhất.
Nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của hơn 290 đại biểu, đại diện cho hơn 5.300 đảng viên thuộc 84 tổ chức cơ sở đảng của Đảng bộ.
Đây là một trong hai đảng bộ cấp trên cơ sở được Tỉnh ủy Bình Thuận chọn làm đại hội điểm.
Đại hội đã bầu ra 27 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Bình Thuận, nhiệm kỳ.
Đồng chí Lê Thị Hải Duyên được bầu giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy khối nhiệm kỳ mới.